Mới đây, Bệnh viện Đa khoa huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Bệnh viện vừa phẫu thuật thành công cứu sống bệnh nhân bị thủng ruột do lạm dụng thuốc kháng viêm mua qua mạng xã hội.
Theo đó, nữ bệnh nhân là TTT, 47 tuổi, nhập viện trong tình trạng đau bụng dữ dội, sốt cao.
Người nhà cho biết bệnh nhân xuất hiện tình trạng này từ nhiều tiếng trước đó.
Khi tình trạng đau không thuyên giảm mới đưa tới viện để cấp cứu.
Sau khi thăm khám và làm các xét nghiệm cận lâm sàng.
Các bác sĩ chẩn đoán trường hợp này bị thủng tạng rỗng, cần phải phẫu thuật cấp cứu.
Ekip phẫu thuật và gây mê đã tiến hành hội trần, quyết định phẫu thuật nội soi cho bệnh nhân.
Trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ phát hiện lỗ thủng kích thước 5 mm ở mặt trước hành tá tràng bệnh nhân.
Ekip bác sĩ tiến hành sụp rửa và khâu lại lỗ thủng.
Sau một tiếng thực hiện ca mổ, sức khỏe bệnh nhân ổn định, được chuyển tới khu vực điều trị phục hồi.
Bệnh nhân T cho biết trước đó có sử dụng thuốc điều trị khớp mua trên mạng xã hội trong suốt 3 tháng.
Các bác sĩ cho biết đây là một trường hợp biến chứng do lạm dụng thuốc kháng viêm nsat là thuốc giúp giảm đau chống viêm.
Bác sĩ Cao Ngọc Anh, khoa ngoại Bệnh viện Đa khoa huyện Minh Hóa cho biết.
Thời điểm tiếp nhận, tình trạng bệnh nhân nguy kịch, nếu không kịp thời cứu chữa có thể chuyển biến xấu.
Nguy cơ tử vong là rất cao.
Theo bác sĩ Ngọc Anh, việc lợi dụng thuốc kháng viêm ensat có thể dẫn tới tình trạng gây ảnh hưởng xấu tới dạ dày, tá tràng, gan, thận.
Bác sĩ khuyên cáo người bệnh nên tới các bệnh viện y tế để thăm khám.
Kê đơn của bác sĩ chuyên khoa, không nên tự ý mua thuốc trên mạng xã hội để tránh những hậu quả đáng tiếc không có.
Với tâm lý có bệnh thì phái tứ phương, không ít người dân tin vào những lời quảng cáo để rồi tiền mất tật mang.
Những loại thuốc được bày bán trên mạng xã hội với danh sưng thần y chữa rứt điểm, bách bệnh.
Nhiều người bệnh đã trở thành nạn nhân của những loại thuốc không rõ nguồn gốc này.
Không chỉ chi hàng triệu đồng một thuốc mà còn phải nhập viện vì ngộ độc với những biến chứng khôn lường ảnh hưởng tới sức khỏe.
Thực tế ghi nhận, ngày càng nhiều người gặp biến chứng khi tự ý dùng thuốc giảm đau mua qua quảng cáo.
Hoặc truyền miệng để chữa bệnh cơ xương khớp.
Từ truyền miệng cho đến thực trạng thuốc được giao bày bán trên mạng xã hội với những lời quảng cáo có cánh.
Như uống vào bệnh sẽ khỏi hoàn toàn nên người bệnh đã tin tưởng và uống.
Bên cạnh đó cũng có nhiều người bệnh nhân vì hoàn cảnh gia đình khó khăn, không đủ điều kiện đến bệnh viện để thăm khám.
Nên đã mua những loại thuốc rẻ tiền được bày bán trên mạng xã hội, rồi dẫn tới việc lạm dụng, tăng nặng biến chứng.
Đến khi vào bệnh viện thì đã trễ.
Trên những trang mạng xã hội hiện nay như Facebook, Zalo, TikTok, YouTube.
Tràn ngập những thông tin bán thuốc, đông y gia truyền, chữa bệnh tiểu đường, thoái hóa khớp, vô sinh, hiếm muộn.
U năng buồng trứng đau dạ dày.
Thuốc không rõ nguồn gốc, chất lượng nhưng cam kết là điều trị khỏi bệnh hoàn toàn, hiệu quả chỉ sau 1 đến 2 liệu trình.
Người dùng chỉ cần nhấp chuột với tin nhắn, điện thoại đã được alo tư vấn nhiệt tình, giao thuốc tận nơi.
Chẳng hạn thuốc trị bệnh xương khớp được quảng cáo trị bệnh triệt đề, không cần mổ khớp, không cần đi viện.
Bệnh hiếm muộn chỉ cần uống một liệu trình là sẽ mang thai, tăng cường sinh lực, không cần làm thụ tinh trong ống nghiệm.
Theo đó giá cả khá đắt, giao động từ 800.000 đồng đến vài triệu đồng, tùy thuộc vào loại thuốc điều trị của bệnh.
Điều này gây tốn kém về tiền bạc, nguy hại đến sức khỏe, tiền mất tật mang cho người bệnh.
Rất nhiều người là nạn nhân của tình trạng quảng cáo thuốc tràn lan trên mạng xã hội.
Thông qua lời quảng cáo trên YouTube về thuốc gia truyền bào chế từ thảo dược trị khỏi hoàn toàn bệnh tiểu đường.
Bà Lê Thị Xê, 60 tuổi ở Phan Thiết, cũng đã mua một liệu trình với giá hơn 2 triệu đồng, uống khoảng 4 tuần.
Bà Dây chia sẻ, sau khi uống hết một liệu trình, cơ thể cảm thấy ngày càng mệt mỏi hơn, chóng mặt nhiều hơn.
Bà phải đến bác sĩ để khám, kiểm tra lượng đường quá cao.
Bác sĩ hỏi sao lại ngừng thuốc điều trị tại bệnh viện.
Bà C chia sẻ đã tin những lời quảng cáo trên mạng xã hội điều trị khỏi hoàn toàn bệnh tiểu đường nên đã mua theo.
Tương tự, trường hợp của ông Nguyễn Văn Ca, 62 tuổi, bị đau nhức các khớp xương.
Cũng mua thuốc bào chế từ thảo dược, quảng cáo trên Facebook.
Người bán cam kết bệnh sẽ khỏi sau hai liệu trình, uống một liệu trình sẽ có dấu hiệu thuyên giảm rõ rệt.
Ông ca cho biết mua một liệu trình trị giá 1,5 triệu đồng, thêm tiền ship là 30 đồng.
Tuy nhiên sau khi sử dụng, tình trạng đau khớp cũng không thuyên giảm.
Qua theo dõi, có tới hàng nghìn trang mạng xã hội được quảng cáo bán thuốc đông y gia truyền.
Thuốc chữa dạ dày, thuốc tăng cân, thuốc đau xương khớp, đến thuốc trắng răng, đẹp da, chữa hiếm muộn, thuốc bảo vệ hạnh phúc gia đình.
Loại thuốc nào cũng được quảng cáo bài thuốc gia truyền của mình được bào chế từ thảo dược quý hiếm.
Không độc hại với cơ thể, không hết bệnh sẽ hoàn lại tiền.
Đi kèm với hình ảnh người bệnh đã khỏi với những lời cảm ơn, địa chỉ và số điện thoại.
Còn đối với người bệnh, chỉ cần cụm từ gia truyền, ba đời chữa bệnh.
Đã chiếm được niềm tin cộng thêm những phản hồi của người đã khỏi bệnh.
Sự tận tình hỏi han với những biểu hiện của bệnh, nhận sự tư vấn 24 trên 24 giờ của người bán.
Nhiều người, nhất là những người mới tiếp cận mạng xã hội.
Đã bỏ ra hàng triệu đồng để mua về không cần tìm hiểu thuốc gia truyền thật hay giả.
Cảnh báo mức độ nguy hiểm của thói quen mua và sử dụng thuốc online.
Các bác sĩ khuyên cáo việc mua thuốc trên mạng xã hội về điều trị.
Tiêm ẩn rất nhiều nguy cơ đối với sức khỏe của người sử dụng.
Thậm chí có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Người dân cần phải cảnh giác cao độ với những chiêu quảng cáo rầm rộ về thuốc đặc trị.
Cam kết trước khỏi bệnh hoàn toàn trên mạng xã hội.
Khi mắc bệnh, cần phải tới các cơ sở y tế để được thăm khám, tư vấn điều trị.
Và sử dụng thuốc một cách khoa học theo đúng phác đồ của bác sĩ, dược sĩ.
Tuyệt đối không được tự ý mua thuốc và sử dụng thuốc khi không có chỉ định của bác sĩ.
Tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Bộ Y tế nhận định một số cơ sở sản xuất kinh doanh đã lợi dụng hình ảnh của một số người nổi tiếng.
Sử dụng danh hiệu nhà thuốc gia truyền, danh y, thần y để quảng cáo các sản phẩm tác dụng chữa bệnh.
Để điều trị các bệnh mãn tính trên các trang mạng xã hội.
Các sản phẩm này chưa được Bộ Y tế cấp phép sản xuất lưu hành tại Việt Nam.
Việc quảng cáo sản xuất, mua bán các loại sản phẩm này gây nguy hại cho sức khỏe.
Thiệt hại về kinh tế cho người sử dụng.
Không chỉ vậy, điều này còn gây bất an cho xã hội và vi phạm các quy định.
Tại luật dược số 105/2016/QH13 thực hiện việc ngăn chặn.
Phòng ngừa quảng cáo sản xuất buôn bán các sản phẩm không phải là thuốc.
Nhưng được quảng cáo là thuốc chữa bệnh.
Sở Y tế các tỉnh thành phố cũng yêu cầu thanh tra tăng cường công tác kiểm tra cơ sở sản xuất.
Kinh doanh trên địa bàn tỉnh, đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất.
Kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng thuộc nhóm hàng mỹ phẩm, dược phẩm.
Thực phẩm chức năng, dược liệu và vị thuốc y học cổ truyền.
Nếu phát hiện hành vi vi phạm, hãy tiến hành xử lý theo quy định.
Đồng thời yêu cầu Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tỉnh cũng phải phối hợp với cơ quan liên quan.
Tăng cường tuyên truyền phổ biến cho các cơ sở y tế, cơ sở kinh doanh dược.
và người dân về chất lượng thuốc, đấu tranh chống thuốc giả.
Thuốc không rõ nguồn gốc bày bán tràn lan trên mạng xã hội.
Trung tâm kiểm nghiệm thuốc, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng cũng cần phải tăng cường lấy mẫu.
Để giám sát chất lượng thuốc, phát hiện thuốc không đạt chất lượng.
Không có nguồn gốc xuất xứ và báo cáo về sở y tế.